Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Bắc Bộ, kết hợp với vùng hội tụ gió trên cao.
Nên trong đêm ngày 30 tháng 6 ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to. Vùng núi nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Đêm 30 tháng 6 và mùng 1 tháng 7, vùng núi và Trung du Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to, rải rác có dông.
Lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm trên 12 giờ, có nơi trên 120 mm trên 12 giờ. Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn, Lạng Sơn.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp một.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, ngày có mưa rào và rông vài nơi, đêm có mưa rào, rải rác có rông. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.